Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành công văn về tăng cường kiểm soát nguồn thải đối với nhà hàng, khách sạn khu vực ven biển phía đông.
Nhằm bảo đảm vệ sinh môi trường, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì tổng hợp kết quả xử lý vi phạm về sử dụng nước dưới đất.
Đấu nối thoát nước, xử lý vi phạm của các nhà hàng khách sạn ven biển, báo cáo về Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 30 hàng tháng.
Tổ chức hậu kiểm tra các cơ sở đã xử lý vi phạm, đôn đốc việc khắc phục hậu quả đối với các cơ sở xử lý vi phạm.
Đến hết tháng 6 năm 2020, tổ chức hướng dẫn các cơ sở thực hiện các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường trên địa bàn thành phố.
Ubnd thành phố cũng giao Sở Xây dựng hướng dẫn đề xuất các biện pháp quản lý đấu nối thoát nước.
Ứng dụng thiết bị giám sát phục vụ công tác quản lý hệ thống thoát nước tại các cửa xả ven biển.
Xây dựng quản lý dữ liệu đấu nối thoát nước.
Ngoài ra các đơn vị liên quan như Công an thành phố, UBND các quận Ngũ Hành Sơn, Sơn Trà.
Có trách nhiệm phối hợp kiểm tra, phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm.